Sau gần 3 tháng tạm dừng sản xuất do ảnh hưởng của dịch Covid-19 thì ngày hôm nay.
Hàng ngàn công nhân thuộc các doanh nghiệp có đông công nhân lao động trên địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Đã vui mừng khi được trở lại công ty làm việc.
Theo thống kê của Ban Quản lý các khu công nghiệp Đồng Nai, đơn vị vừa cấp phép cho 11 doanh nghiệp.
Không thực hiện phương án ba tại chỗ được trở lại sản xuất, lao động, đi về hàng ngày.
Với số lượng là hơn 18.000 người.
Ngoài ra có 21 doanh nghiệp đang thực hiện ba tại chỗ cũng đăng ký bổ sung phương án.
Cho người lao động đi về hàng ngày với số lượng gần 2.000 người.
Những doanh nghiệp trở lại sản xuất đợt này phần lớn là những doanh nghiệp có số lao động rất đông.
Như tập đoàn Phong Thái, công ty Changxin, công ty Pousang.
Theo quy định, công nhân được trở lại sản xuất phải đáp ứng điều kiện ở các phường, xã, ấp, khu phố.
Thuộc vùng xanh, còn lao động của các vùng đỏ, cam và vàng vẫn chưa thể quay lại làm việc.